Ngày 8 tháng 6, giải đua ngựa truyền thống trên cao nguyên trắng Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã diễn ra sôi động, hấp dẫn người xem.
Bởi những chú ngựa thồ và những kỵ sĩ chân đất so tài quyết liệt, mang tinh thần thượng võ của đồng bào các dân tộc thiểu số vùng cao Tây Bắc.
Theo ước tính đã có khoảng 70 khán giả có mặt cổ vũ cho giải đua lần này.
Tham dự giải đua có 87 nài ngựa đến từ các bản làng vùng cao của tỉnh Lào Cai, Hà Giang và Tuyên Quang.
Nét độc đáo của giải là đua ngựa thồ của nhà nông vốn quen thuộc chuyên chở hàng trên nương rẫy.
Kỵ sĩ thi đấu là những nông dân đích thực, là người các dân tộc vùng cao như Mông, Tày, Nùng, đam mê môn thể thao truyền thống và tài nghệ cưỡi ngựa không yên.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao giải nhất trị giá 50 triệu đồng cho nài ngựa.
Vàng Văn Páo đến từ huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Đây là năm thứ 13 liên tiếp giải đua ngựa truyền thống Bắc Hà được tổ chức nhằm bảo tồn và phát huy truyền thống văn hóa, thể thao đặc sắc và làm phong phú thêm các sản phẩm du lịch địa phương.